Công nghệ 5G đang dần được các nước trên thế giới đưa vào ứng dụng thực tế.
Nhiều doanh nghiệp công nghệ sản xuất các thiết bị đầu cuối.
Những ngành công nghệ phục vụ cho sự phát triển của 5G cũng được chú trọng hơn.
Để cùng tìm kiếm và khám phá những cơ hội mới.
Thì hôm nay ngày 8 tháng 5, tập đoàn Huawei đã tổ chức trình diễn trực tiếp.
Các dịch vụ dành cho 5G tại Mobile Vietnam Congress 2015.
Những công nghệ mới như 5G, trí tuệ nhân tạo AI, Internet vạn vật IoT.
Và điện toán đám mây đang trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Các số liệu thống kê cũng cho hay, trong năm 2015.
Dự kiến thế giới sẽ có hơn 60 mạng thương mại 5G, trên 40 smartphone 5G được đưa ra thị trường.
Và sẽ có khoảng 10 triệu kết nối 5G trên toàn cầu.
Các quốc gia trên thế giới cũng đang tích cực tham gia vào làn sóng triển khai công nghệ 5G trên quy mô lớn.
Tại Mobile Vietnam Congress 2019, các chuyên gia công nghệ đã trao đổi.
Và giới thiệu về những xu hướng phát triển công nghệ mới nhất.
Như các hệ thống sản phẩm.
Giải pháp 5G tổng thể đầy đủ nhất từ hệ thống chipset.
Các thiết bị mạng lõi, mạng truyền dẫn đến hệ thống anten.
Các trạm phát C-band, Milliwave, thiết bị đầu cuối đặt tại địa điểm của khách hàng.
CPE, hệ thống đảm bảo năng lượng cho 5G đến các thiết bị đầu cuối smartphone 5G.